Cũng trong chiều ngày 19 tháng 8, Giám đốc Sở Y tế Đắk Lắk đã ký quyết định thành lập tổ công tác đặc biệt để phòng chống dịch COVID-19 tại Trung tâm Y tế thị xã Buôn Hồ, tỉnh Đắk Lắk.
Tổ công tác đặc biệt trên được phân công nhiệm vụ trực tiếp kiểm tra, nắm bắt tình hình, chỉ đạo trung tâm y tế thị xã Buôn Hồ trong công tác phòng chống dịch COVID-19.
Phối hợp với Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thị xã Buôn Hồ xử lý giải quyết các vấn đề phát sinh trong công tác phòng chống dịch tại địa phương.
Thời gian thực hiện nhiệm vụ bắt đầu từ ngày 19 tháng 8 năm 2021 đến khi hoàn thành nhiệm vụ.
Tại thị xã Buôn Hồ, trong ngày 19 tháng 8 vừa ghi nhận tới 45 trường hợp nhiễm COVID-19 tại Buôn Quang A, xã Cư Bao.
Theo Sở Y tế Đắk Lắk, cả 45 ca bệnh này đều lây nhiễm trong cộng đồng và có yếu tố dịch tễ từ nông trường Cư Bao thuộc công ty cổ phần cao su Đắk Lắk.
Hiện Ủy ban nhân dân thị xã Buôn Hồ đã quyết định thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ đối với xã Cư Bao.
Từ ngày 19 tháng 8 đến hết ngày 3 tháng 9 để phòng chống dịch covid mười chín.
Ngay từ khi dịch bệnh COVID-19 bùng phát ở nước ta, lực lượng y tế công an và hệ thống các bệnh viện trong công an nhân dân đã phát huy vai trò chủ động trong công tác phòng chống dịch bệnh.
Nỗ lực thực hiện các nhiệm vụ được giao và đặc biệt là tổ chức tốt việc tiếp nhận các trường hợp cách ly tập trung, ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại Bệnh viện Công an Hà Nội.
Khu cách ly tập trung tại Bệnh viện Công an Hà Nội.
Cửa vào được khóa nghiêm ngặt, chỉ có nhân viên y tế làm nhiệm vụ mới được ra vào khi thực hiện các công việc kiểm tra y tế như đo thân nhiệt, lấy mẫu xét nghiệm, khám cho các trường hợp cách ly có biểu hiện ho sốt.
Các phòng ở đây là đầy đủ trang thiết bị tiện nghi, khép kín, cho nên là hạn chế được các đối tượng cách ly là tiếp xúc với nhau.
Biến chủng Delta này nó lây nhiễm rất là mạnh thì chúng tôi chủ yếu là phải.
Sàng lọc các đối tượng ngay từ ban đầu tiếp nhận, phân khu những đối tượng ít nguy cơ và những đối tượng là nhiều nguy cơ sẽ là phân vùng riêng để tránh lây nhiễm chéo.
Hiện khu cách ly của Bệnh viện Công an Hà Nội có 50 phòng, mỗi đợt tiếp nhận được khoảng 100 người.
Do đối tượng cách ly bao gồm cả những trường hợp người nước ngoài nhập cảnh trái phép, nên thường xuyên có những hành động quá khích, gây khó khăn cho đội ngũ bác sĩ.
Nhân viên y tế trong quá trình làm việc.
Tuy vậy, ban lãnh đạo bệnh viện luôn chủ động phối hợp với các đơn vị chức năng để có biện pháp an toàn, bảo đảm tốt công tác phòng chống dịch bệnh.
Khu cách ly của bệnh viện thành phố đã thực hiện được hơn một năm rồi.
Thì với cái kinh nghiệm khi mà người cách ly về thì bao giờ cũng có cái sự phối hợp giữa người cách ly với lại nhân viên y tế trong quá trình mà người ta thực hiện cách ly y tế tại đây.
Khi có những cái biểu hiện.
Bất thường như sốt, ho, khó thở thì bao giờ về phía bệnh viện Công an Hà Nội.
Thành phố Hà Nội sẽ báo cáo về với lại Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội để họ vào phối hợp lấy mẫu xét nghiệm.
Và trong quá trình nếu xét nghiệm có những cái ca mà dương tính thì sẽ liên hệ với Bệnh viện Lâm sàng Nhiệt đới Trung ương.
Để chuyển các ca F0 đến điều trị cách ly tại Bệnh viện Lâm sàng Nhiệt đới Trung ương.
Hiện nay, do tình hình dịch bệnh COVID-19 vẫn diễn biến phức tạp.
Lực lượng công an làm nhiệm vụ có nguy cơ lây nhiễm cao.
Vì vậy, theo kế hoạch được giao, Bệnh viện Công an Hà Nội đang tiếp tục hoàn thiện cơ sở cách ly tập trung.
Tại phường Phú Lãm, quận Hà Đông để sẵn sàng tiếp nhận các trường hợp cách ly khi được yêu cầu.
Trước cái diễn biến phức tạp của dịch bệnh Covid này thì hiện nay là cái số cán bộ chiến sĩ công an Hà Nội.
Đã xuất hiện những chùm ca F0 cũng như là F1.
Số lượng về cách ly tại bệnh viện công an.
Thành phố Hà Nội đã lên đến con số hàng trăm.
Trước cái tình hình đó thì thực hiện ý kiến chỉ đạo của ban giám đốc công an thành phố.
Thì Bệnh viện Công an thành phố Hà Nội đã xây dựng phương án để tổ chức các cái triển khai các cái khu cách ly.
Trong trường hợp mà khu cách ly tại Bệnh viện Công an thành phố Hà Nội quá tải.
Thì là Bệnh viện Công an thành phố đã lên phương án để triển khai cái khu cách ly tại cơ sở Phú Lãm, Hà Đông, Hà Nội.
Vừa đảm bảo công tác.
Khám chữa bệnh, vừa thực hiện nhiệm vụ phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Đó là thách thức không nhỏ đối với các y bác sĩ Bệnh viện Công an Hà Nội.
Nhưng với vai trò là lực lượng y tế tuyến đầu, chiến đấu với dịch bệnh.
Mỗi cán bộ, nhân viên y tế của Bệnh viện Công an Hà Nội nói riêng.
Lực lượng y tế công an nhân dân nói chung đang nỗ lực vượt qua khó khăn, quyết tâm chiến thắng đại dịch.
Thưa quý vị, trước tình hình dịch bệnh COVID-19.
Đang có những diễn biến hết sức phức tạp, nguy cơ lan rộng trong cộng đồng.
Hiện cùng với chính quyền, các lực lượng tuyến đầu.
Thì việc huy động phát huy vai trò nhân dân tự quản tại địa bàn.
Sự tham gia của các lực lượng cơ sở đã góp phần quan trọng hình thành nên nhiều vùng xanh.
Cũng như là đảm bảo an ninh trật tự phòng chống dịch covid mười chín.
Đây cũng là sự thay đổi linh hoạt của phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Và để hiểu cụ thể hơn về nội dung này.
Chúng tôi đã có cuộc trao đổi với Đại tá Nguyễn Thế Chi.
Phó Cục trưởng Cục Xây dựng Phong trào Toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, Bộ Công an. Xin được cảm ơn đồng chí đã dành thời gian trả lời phỏng vấn của truyền hình Công an Nhân dân. Vâng thưa đồng chí, trong bối cảnh tình hình dịch bệnh Covid-19 vẫn đang có nhiều diễn biến phức tạp như hiện nay thì công tác xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc thì đã và đang được thực hiện như thế nào ạ? Trong thời điểm hiện nay, đặc biệt là trong điều
Covid diễn biến phức tạp, công tác xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc tiếp tục được triển khai, thực hiện hiệu quả, rộng khắp trên toàn quốc, triển khai thực hiện với nhiều nội dung, biện pháp phong phú, đa dạng, đã huy động được sức mạnh của nhân dân. Lực lượng công an nhân dân nhiều địa phương đã kịp thời tham mưu cho cấp ủy, chính quyền.
Nội dung về công tác đảm bảo an ninh trật tự với công tác phòng chống dịch covid.
Ở các mô hình hiện có và các mô hình xây dựng mới.
Điển hình như tỉnh Bắc Giang với mô hình tổ tự quản cộng đồng tham gia an ninh trật tự và phòng chống dịch Covid-19.
Tỉnh Quảng Ninh với mô hình tổ an ninh cơ sở.
Qua đó đã góp phần tích cực trong đảm bảo an ninh trật tự và kiểm soát tình hình dịch bệnh Covid-19.
Vâng, thưa đồng chí, vậy thì lực lượng nòng cốt đảm bảo công tác an ninh trật tự tại cơ sở.
Thì trong thời gian qua đã phát huy được hiệu quả như thế nào trong việc thực hiện nhiệm vụ kép?
Đó là vừa phòng chống dịch vừa đảm bảo công tác an ninh trật tự ạ.
Bên cạnh các lực lượng chức năng trên tuyến đầu phòng chống dịch ở cơ sở.
Các lực lượng nòng cốt bảo đảm an ninh trật tự như bảo vệ dân phố, dân phòng.
Các tổ chức đoàn thể quần chúng đã đóng góp vai trò nòng cốt tích cực đến từng nhà để tuyên truyền vận động.
Kịp thời phát hiện những trường hợp mà nhập cảnh người về từ vùng dịch.
Tham gia trực chốt bảo vệ các vùng xanh, tuần tra kiểm soát, phát hiện truy vết các trường hợp F0.
F1, hàng trăm ngàn cuộc tuần tra với hàng vạn lượt người tham gia tại các chốt kiểm soát.
Lực lượng nòng cốt đảm bảo an ninh trật tự.
Ở cơ sở đã góp phần quan trọng trong việc bảo đảm an ninh trật tự.
Đồng thời hỗ trợ tích cực cùng với các ngành, các lực lượng từng bước kiểm soát tình hình.
Ngăn chặn đẩy lùi dịch bệnh Covid-19.
Xin được cảm ơn đồng chí về cuộc trao đổi ngày hôm nay.
Thưa quý vị, lực lượng quản lý thị trường tp Hcm vừa phát hiện một xe tải.
Chở hơn 300.000 sản phẩm vật tư y tế không có nguồn gốc xuất xứ trên địa bàn.
Trong chiều ngày 19 tháng 8, Cục Quản lý Thị trường tp hcm phối hợp với các đơn vị liên quan.
Kiểm tra bất ngờ một xe tải mang biển kiểm soát 29H37387 đang giao hàng tại địa chỉ 428 30 quốc lộ 1.
Quận Bình Tân và phát hiện hơn 300 sản phẩm vật tư y tế gồm máy tạo oxy.
Đồng hồ đo áp suất oxy, đồ bảo hộ, khẩu trang.
Tất cả sản phẩm trên đều có ghi ngôn ngữ Trung Quốc.
Theo lực lượng chức năng, số hàng trên được vận chuyển từ các tỉnh phía Bắc vào tp hcm.
Và không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Cục Quản lý thị trường tp hcm đã niêm phong, tạm giữ toàn bộ số sản phẩm trên để tiếp tục điều tra làm rõ.